Thưa quý vị, vào chiều qua tại Hà Nội, Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và đồng chí Nguyễn Kim Sơn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo đã chủ trì buổi làm việc giữa hai bộ về công tác giáo dục đào tạo trong Công an Nhân dân.
Thời gian qua, việc hợp tác trao đổi, quan hệ phối hợp giữa các đơn vị trong hai bộ đã đạt nhiều kết quả tích cực.
Mới đây, từ hệ thống cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư của Bộ Công an được kết nối và chia sẻ với cơ sở dữ liệu của Bộ Giáo dục và Đào tạo đã cung cấp mã định danh điện tử, tạo thuận lợi cho các em học sinh đăng ký xét tuyển tốt nghiệp trung học phổ thông bằng hình thức trực tuyến.
Công tác phối hợp trong đảm bảo an toàn trường học, phòng cháy chữa cháy trong các cơ sở giáo dục, phòng chống ma túy, bạo lực học đường cũng được hai bộ phối hợp hiệu quả.
Bộ Công an đã hỗ trợ tích cực đối với Bộ Giáo dục và Đào tạo trong công tác tổ chức các kỳ thi.
Tại buổi làm việc, các đơn vị chức năng giữa hai bộ đã chia sẻ những khó khăn vướng mắc, từ đó đề xuất những giải pháp tháo gỡ liên quan đến công tác tuyển sinh, ngành đào tạo và chương trình đào tạo.
Về công tác khảo thí, kiểm định, đảm bảo chất lượng giáo dục đào tạo, công tác xây dựng đội ngũ nhà giáo, quản lý giáo dục trong công an nhân dân và công tác hợp tác đào tạo bồi dưỡng.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đánh giá cao công tác phối hợp giữa hai bộ trong thời gian qua.
Hiện hệ thống cơ sở đào tạo bồi dưỡng trong Công an Nhân dân đã được sắp xếp kiện toàn theo hướng tinh gọn hiệu quả, nội dung chương trình đào tạo, phương pháp giảng dạy được đổi mới.
Cơ sở vật chất, trang thiết bị dạy học được cải thiện theo hướng đồng bộ và hiện đại.
Hiện nay, Bộ Công an đang tập trung triển khai đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy tuyển mới trong Công an Nhân dân giai đoạn hai nghìn.
Đề án mở rộng thí điểm tuyển sinh đào tạo trình độ đại học đối với người đã có bằng tốt nghiệp trình độ đại học trở lên trong Công an Nhân dân.
Trên cơ sở đó, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng đề nghị Bộ Giáo dục và Đào tạo tiếp tục quan tâm, kịp thời tháo gỡ những vấn đề còn khó khăn vướng mắc.
Giúp nâng cao chất lượng công tác giáo dục đào tạo của lực lượng công an nhân dân.
Trong thời gian tới.
Trên cơ sở nghiên cứu đánh giá, Ban chỉ đạo thực hiện đề án đổi mới công tác tuyển sinh đại học chính quy tuyển mới trong Công an Nhân dân năm 2022.
Đã thống nhất thời gian tổ chức kỳ thi đánh giá tuyển sinh Công an Nhân dân sẽ diễn ra trong 2 ngày 16 và 17 tháng 7 năm 2022.
Đây là một trong những nội dung quan trọng được Thượng tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Trần Quốc Tỏ.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng ban chỉ đạo đề án, kết luận tại phiên họp thứ hai.
Của Ban chỉ đạo được diễn ra vào chiều qua tại Hà Nội.
Trên cơ sở phiên họp ban chỉ đạo lần thứ nhất vào ngày 28 tháng 3, các đơn vị thành viên trong ban chỉ đạo đã gấp rút triển khai nhiều hoạt động liên quan đến công tác tổ chức thi.
Như việc xây dựng ngân hàng đề thi, ban hành dạng thức đề thi, công bố đề thi tham khảo, phối hợp với các đơn vị kiểm tra cơ sở, địa điểm phục vụ cho công tác làm đề thi chính thức.
Công an các đơn vị địa phương xây dựng kế hoạch sơ tuyển theo hướng dẫn của Bộ, ban hành quy chế tổ chức kỳ thi đánh giá của Bộ Công an làm căn cứ để các trường thực hiện công tác chuẩn bị tổ chức thi.
Đây là lần đầu tiên kỳ thi đánh giá làm căn cứ để tuyển sinh đào tạo trong Công an Nhân dân được tổ chức. Vì vậy, các thành viên trong ban chỉ đạo đã đề xuất nhiều ý kiến.
Trong đó, cần sớm ban hành hướng dẫn cụ thể trong việc xây dựng ngân hàng đề thi, in sao đề thi, tổ chức thi, sớm tổ chức tập huấn cho giáo viên, cán bộ coi thi, phổ biến các nội quy, quy định để không ảnh hưởng đến quyền lợi của thí sinh và thống nhất thời gian tổ chức kỳ thi đánh giá của Bộ Công an sẽ diễn ra trong 2 ngày từ 16 đến ngày 17 tháng 7.

Quy định, đảm bảo kỳ thi tuyển sinh Đại học Công an Nhân dân chính quy tuyển mới phải thực sự nghiêm túc, kiên quyết không để xảy ra sai sót. Thứ trưởng lưu ý, việc xây dựng hệ thống ngân hàng đề thi vừa phải đảm bảo tính khung, mẫu nhưng cũng vừa đảm bảo tính phân cấp. Các đơn vị trong Công an Nhân dân tiếp tục phối hợp, thống nhất việc sử dụng hệ thống máy móc, trang thiết bị, mục tiêu cao nhất là đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn cho kỳ thi. Những vấn đề phát sinh vướng mắc, cơ quan thường trực Ban chỉ đạo cần kịp thời báo cáo xin ý kiến để giải quyết, không để.
Hưởng đến tiến độ trong thời gian chuẩn bị tổ chức kỳ thi. Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức hội nghị giao ban thúc đẩy tiến độ giải ngân vốn đầu tư năm 2022. Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Tại hội nghị, các đại biểu đã báo cáo tình hình kết quả thực hiện các nguồn vốn đầu tư, kinh phí mua sắm những tháng đầu năm 2022.
Mặc dù ngay từ đầu năm, lãnh đạo bộ và các cơ quan chức năng đã có nhiều biện pháp đôn đốc, chỉ đạo triển khai kế hoạch vốn và giải ngân.
Tuy nhiên, việc giải ngân vốn đầu tư của công an các đơn vị địa phương và các đơn vị cấp cục còn chậm.
Trong đó có một số nguyên nhân khách quan như tác động của dịch bệnh, giá vật tư, vật liệu xây dựng tăng, nhiều phương tiện, kỹ thuật nghiệp vụ mua sắm là hàng nhập khẩu, mất nhiều thời gian khảo sát nguồn hàng, ảnh hưởng đến tiến độ giải ngân.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến yêu cầu các đơn vị tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, của Bộ Công an và các cơ quan chức năng về nhiệm vụ giải pháp đẩy nhanh giải ngân vốn đầu tư.
Xác định đây là một nhiệm vụ chính trị trọng tâm năm 2022. Sau hội nghị, các đơn vị cần rà soát lại tình hình, khả năng thực hiện.
Để lập lại biểu tiến độ phù hợp. Thủ trưởng đơn vị phải trực tiếp phụ trách chỉ đạo công tác giải ngân với tinh thần quyết liệt, thường xuyên giao ban kiểm tra tiến độ thực hiện dự án.
Còn với các cơ quan chức năng, Thứ trưởng yêu cầu phải cử cán bộ trực tiếp công tác tại đơn vị, triển khai kế hoạch vốn chậm, có tỷ lệ giải ngân thấp để phối hợp hướng dẫn, giải quyết khó khăn vướng mắc, không để chậm những việc trong thẩm quyền được giao.
Bên cạnh đó, hướng dẫn và chủ động công tác xây dựng kế hoạch đầu tư, công tác chuẩn bị đầu tư cho năm 2025.
Thưa quý vị, hướng tới kỷ niệm 60 năm ngày truyền thống lực lượng cảnh sát nhân dân, Bộ Công an phối hợp với Ban Tuyên giáo Trung ương sẽ tổ chức hội thảo khoa học cấp quốc gia Lực lượng cảnh sát nhân dân trong sự nghiệp cách mạng Việt Nam.
Hội thảo là diễn đàn khoa học cung cấp nhiều luận cứ khoa học, cơ sở thực tiễn, kinh nghiệm quý báu, khẳng định bản chất tốt đẹp, truyền thống vẻ vang của lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam, đồng thời đề xuất nhiệm vụ giải pháp xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Với ý nghĩa quan trọng, công tác chuẩn bị cho hội thảo đang được ban tổ chức tiến hành, bảo đảm đúng tiến độ và yêu cầu đề ra.
Là diễn đàn sinh hoạt chính trị để tuyên truyền giáo dục sâu rộng trong cán bộ, chiến sĩ và nhân dân về truyền thống lịch sử vẻ vang của lực lượng công an nhân dân nói chung, lực lượng cảnh sát nhân dân nói riêng.
Ban tổ chức hội thảo đã nhận được hơn 100 báo cáo khoa học có chất lượng, đề cập toàn diện các vấn đề lý luận và thực tiễn về xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân. Khẳng định trong suốt quá trình chiến đấu, xây dựng và trưởng thành.
Lực lượng cảnh sát nhân dân luôn nỗ lực khắc phục mọi khó khăn, tận tụy trong công việc, hết lòng phục vụ nhân dân, xứng đáng với 16 chữ vàng được nhà nước tuyên dương.
Cảnh sát Việt Nam mưu trí, dũng cảm, vì nước vì dân, quên thân phục vụ.
Bên cạnh cái việc giáo dục truyền thống thì cuộc hội thảo này còn tập trung làm rõ phương hướng, nhiệm vụ của lực lượng cảnh sát nhân dân trong thời gian tới.
Hiện nay thì cái sự nghiệp bảo vệ an ninh trật tự đang có rất nhiều thuận lợi nhưng cũng đứng trước không ít những khó khăn thách thức.
Để hoàn thành tốt được cái nhiệm vụ của mình trong cái bối cảnh tình hình mới thì đòi hỏi lực lượng cảnh sát nhân dân phải tiếp tục phát huy cái truyền thống vẻ vang của mình.
Đồng thời phải thực hiện có hiệu quả những nhiệm vụ mới mà Đảng đã đề ra tại Đại hội toàn quốc lần thứ 13 vừa qua.
Và một trong những nhiệm vụ trọng tâm đó là phải xây dựng lực lượng cảnh sát nhân dân cách mạng chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Và từ cái truyền thống của ngành, từ truyền thống của lực lượng, mỗi cá nhân, mỗi cán.
Bộ chiến sĩ phải xác định cho mình một phương châm hành động đúng đắn, đó là bản lĩnh phải vững vàng, công việc phải mẫn cán.
Nghiệp vụ tinh thông, điều lệnh phải mẫu mực, lối sống phải nhân văn.
Hội thảo sẽ tập trung đánh giá một cách toàn diện và khoa học về những hy sinh, công hiến, công lao, thành tích, sự trưởng thành lớn mạnh của lực lượng cảnh sát nhân dân.
Giá trị nhân văn của lực lượng cảnh sát nhân dân trong sự nghiệp bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế thiếu sót, rút ra bài học kinh nghiệm. Cùng với đó sẽ phân tích cụ thể thách thức.
Nhiệm vụ đặt ra đối với lực lượng cảnh sát nhân dân Việt Nam để tiếp tục phát huy bản chất tốt đẹp, truyền thống anh hùng.
Xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh, phục vụ nhiệm vụ phát triển đất nước và vì sự bình yên của nhân dân.

xây dựng xã hội trật tự kỳ cương an toàn lành mạnh phục vụ nhiệm vụ phát triển đất nước và vì sự bình yên của nhân dân
thẳng thắn nhìn nhận những hạn chế thiếu sót rút ra bài học kinh nghiệm cùng với đó sẽ phân tích cụ thể thách thức truyền thống anh hùng

Trong những ngày tháng năm lịch sử, nhân dịp kỷ niệm 132 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, cũng là dịp kỷ niệm 67 năm thành lập của lực lượng Hải quân Nhân dân Việt Nam.
Trong chặng đường 67 năm trưởng thành, những lời dạy của Bác, đạo đức, phong cách, lối sống của người luôn là hành trang vững chãi, là vũ khí sắc bén của mỗi cán bộ chiến sĩ hải quân, góp phần lớn lao để họ hoàn thành xuất sắc mọi nhiệm vụ, giữ vững chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc, tô thắm truyền thống anh hùng của bộ đội Cụ Hồ.